Thưa quý vị, vào chiều qua ngày 30 tháng 8, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Bình Phước xác nhận phát hiện 9 ca dương tính virus SARS-CoV-2.
Đều đang làm việc tại công ty Tinh Tuyển, khu công nghiệp Đồng Xoài 1, xã Tân Thành, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Điều đáng quan tâm là công ty này đang thực hiện ba tại chỗ. Cụ thể, theo thông tin điều tra dịch tễ cho biết, một nhân viên 36 tuổi của công ty Hải Đạt, địa chỉ đường Tân Chánh Hiệp, Tân Uyên, Bình Dương đến lắp máy hút bụi tại công ty Tinh Tuyền từ ngày 19 tháng 8 và ở cùng nhóm thợ 6 người thực hiện phương án 3 tại chỗ. Tuy nhiên, công ty này không hợp đồng với cơ